các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
mời quý vị cùng theo dõi những chia sẻ về lễ viếng của cô ca sĩ tại nhà riêng ngay sau đây